Đây là dịp để tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc vùng Đông Bắc.
Trong nền văn hóa thống nhất đa dạng của cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này xin được gửi đến quý vị và các bạn những điểm nhấn của sự kiện này.
Trước tiên, mời quý vị cùng theo dõi các hoạt động văn hóa văn nghệ nổi bật diễn ra trong tuần qua.
Vừa qua tại Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc Hà Nội đã diễn ra triển lãm tranh miền cổ tích.
Triển lãm trưng bày các tác phẩm của họa sĩ Nguyễn Quốc Huy mang đến cho người xem những cảm nhận mới về chất liệu sơn mài truyền thống quen thuộc trong hội họa.
Họa sĩ Nguyễn Quốc Huy sinh năm 1971 tại Hà Nội.
Anh là một trong những họa sĩ rất thành công trong việc đưa một làn gió mới vào sơn mài truyền thống bằng những kỹ thuật điêu luyện.
Miền cổ tích gồm 29 tác phẩm tranh sơn mài được Nguyễn Quốc Huy gửi gắm cảm xúc trong ánh sáng âm thầm mà rạng rỡ của vỏ trứng.
Và muôn ngàn màu sắc tươi mới của lá và hoa.
Bức họa gợi cho người xem về một thế giới lung linh mờ ảo, bình dị và dịu êm của một miền cổ tích xưa của phong cảnh làng quê, mái đình Việt.
Thông qua triển lãm này, Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc hy vọng sẽ góp một phần công sức vào việc gìn giữ, quảng bá nghệ thuật sơn mài của Việt Nam.
Đồng thời tạo cơ hội giao lưu giữa những người đam mê tranh sơn mài hai nước.
Nhân kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Mới đây, lễ hội văn hóa và tiêu dùng Nhật Bản Cool Japan Festival 2018 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Sự kiện đã mang tới cho người dân thủ đô một không gian văn hóa đầy sắc màu, đồng thời tái hiện những đặc trưng văn hóa của xứ sở hoa anh đào.
Tại lễ hội, khán giả đã được thưởng thức nhiều tiết mục biểu diễn nghệ thuật đặc sắc truyền tải nét văn hóa Nhật Bản như trống hội Taiko, nhảy Yosakoi sôi động, múa ô Nhật Bản, múa kimono truyền thống.
Ngoài ra, khách tham quan còn có cơ hội trải nghiệm nhiều nét văn hóa độc đáo của Nhật Bản như trà đạo hay được khoác lên mình bộ trang phục truyền thống Nhật Bản như kimono, yukata để chụp hình dưới không gian văn hóa đậm bản sắc Nhật Bản.
Bên cạnh đó, lễ hội Cool Japan Festival 2018 còn được đầu tư về quy mô với gần 100 gian hàng ẩm thực và tiêu dùng đậm chất Nhật Bản.
Du khách sẽ được thỏa sức mua sắm và tận hưởng hương vị của rất nhiều món ăn đặc trưng của đất nước mặt trời mọc.
Lễ hội thực sự đã đem đến cho khán giả những trải nghiệm thú vị về văn hóa, ẩm thực Nhật Bản.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm mục đích bảo vệ và phát huy di sản văn hóa ca trù, hướng tới việc đưa di sản ca trù thực sự thoát khỏi tình trạng cần được bảo vệ khẩn cấp.
Vừa qua, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Hà Tĩnh tổ chức Liên hoan ca trù toàn quốc năm 2018 tại thành phố Hà Tĩnh. Liên hoan ca trù toàn quốc năm.
Năm 2018 có sự tham gia của gần 200 nghệ nhân, nghệ sĩ ca trù của 15 đoàn đến từ 13 tỉnh thành có di sản ca trù.
Liên hoan là một trong những nhiệm vụ quan trọng nằm trong chương trình hành động quốc gia được cam kết với UNESCO sau khi UNESCO xét ghi danh ca trù là di sản văn hóa phi vật thể cần được bảo vệ khẩn cấp.
Đây cũng là dịp để đánh giá, nhận diện lại thực trạng đời sống ca trù cũng như những thành quả cho công tác bảo tồn và phát huy giá trị ca trù sau gần 10 năm được UNESCO vinh danh.
Từ các cái hoạt động của liên hoan năm nay thì với mục tiêu là nhân rộng, quảng bá cái hình ảnh cũng như cái sức lan tỏa của ca trù đối với cộng đồng, có những cái nhân tố mới đã xuất hiện và đã thể hiện được cái trình độ cũng như khả năng của mình, đã tiếp cận được, học hỏi được những cái nghệ thuật ca trù một cách hết sức là tinh tế, rất là khó mà không phải có sự khổ công luyện tập thì mới thành đạt.

Tình đoàn kết của đồng bào các dân tộc vùng Đông Bắc nói riêng và đông đảo các dân tộc trong cộng đồng 54 dân tộc anh em nói chung.
Lễ hội mở màn bằng chương trình nghệ thuật với tên gọi Lung linh sắc màu miền Đông Bắc, với sự tham gia trình diễn của hơn 700 diễn viên chuyên nghiệp, ca sĩ nổi tiếng, nghệ nhân hát dân ca đến từ các tỉnh Vĩnh Phúc, Bắc Kạn, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Thái Nguyên, Lạng Sơn, Bắc Giang, Quảng Ninh và Thanh Hóa.
Với các ca khúc đặc sắc thể hiện nét đẹp của từng địa phương, chương trình mang đến cho người dân và du khách cơ hội được thưởng thức không khí sôi động và những sắc màu văn hóa truyền thống độc đáo của đồng bào các dân tộc vùng Đông Bắc.
Bộ trang phục cho đến những cái lễ vật, cho đến các cái nghi thức, cho đến âm nhạc, cho đến các cái vũ điệu dân gian, các đoàn được chuẩn bị khá là nghiêm túc. Tôi thấy là cái chất lượng qua các cái đợt những ngày văn hóa thì nó được nâng dần lên. Nằm trong khuôn khổ ngày hội, Liên hoan văn nghệ quần chúng và trình diễn trang phục các dân tộc cũng là một hoạt động đáng chú ý.
Tại liên hoan, các nghệ nhân, diễn viên quần chúng đến từ các bản làng, thôn xóm của 10 tỉnh đã đem đến cho công chúng các tiết mục dân ca, dân vũ, dân nhạc đặc sắc, đậm nét văn hóa đời sống tinh thần của đồng bào các dân tộc vùng Đông Bắc.
Bên cạnh các tiết mục văn nghệ dân gian, những phần trình diễn trang phục dân tộc độc đáo, duyên dáng của các chàng trai cô gái đến từ các tỉnh đã khắc họa sâu hơn vẻ đẹp nền văn hóa các dân tộc.
Tại ngày hội có nhiều hoạt động khác như triển lãm ảnh du lịch với chủ đề Nét đặc trưng văn hóa vùng Đông Bắc, trưng bày 300 bức ảnh giới thiệu thành tựu, tiềm năng, điểm đến du lịch, nét đẹp văn hóa con người, thắng cảnh vùng Đông Bắc và 120 bức ảnh đẹp được lựa chọn từ cuộc thi Ảnh đẹp du lịch Vĩnh Phúc 2018.
Các hoạt động thể dục thể thao truyền thống dân tộc như kéo co, tung còn, bắn nỏ, đầy gậy, vật dân tộc hay trưng bày, giới thiệu ẩm thực dân tộc trong khu vực hội chợ du lịch ẩm thực các tỉnh vùng Đông Bắc đã thu hút đông đảo người tham gia.

Dân tộc vùng Đông Bắc lần thứ 10 nhằm nâng cao ý thức, trách nhiệm trong công tác bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc các tỉnh vùng Đông Bắc, đồng thời cũng là dịp để các nghệ nhân, diễn viên quần chúng gặp gỡ, giao lưu, trao đổi học tập kinh nghiệm trong hoạt động biểu diễn văn hóa ở cơ sở.

các hoạt động thể dục thể thao truyền thống của đồng bào các dân tộc các tỉnh vùng đông bắc đã thu hút đông đảo người tham gia